Chỉ còn 2 ngày nữa là đến Tết Canh Tý.
Những ngày này trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội, không khí Tết Nguyên đán đã tràn ngập khắp mọi nơi.
Diện mạo của thành phố cũng đang trở nên đẹp hơn bao giờ hết với đèn hoa rực rỡ, tô điểm thêm cho nét đẹp của thủ đô.
Gần một tuần nay, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên phường Phương Liên đã liên tục mở các đợt ra quân.
Quét dọn đường phố và trang trí cờ hoa khắp các khu dân cư, tổ dân phố trên địa bàn.
Hoạt động này không chỉ tô điểm cho đường phố đô thị mà còn giúp người dân đoàn kết, nâng cao chất lượng đời sống tinh thần.
Phường Phương Liên là tập trung vào công việc là triển khai kế hoạch lo Tết cho từ khu dân cư, tổ dân phố.
Các cơ quan đơn vị trụ sở đóng trên địa bàn phường là phong quang sạch đẹp với tinh thần là tập trung đón Tết.
Một cái Tết rất là ấm áp, sum vầy, đoàn kết và hội tụ.
Trong những ngày gần Tết này để đón xuân Canh Tý vui vẻ, đầm ấm và hạnh phúc bên gia đình hơn thì chúng tôi lại càng hào hứng.
Để làm nào để cho môi trường của phường Phương Liên của chúng tôi ngày càng xanh sạch đẹp.
Trên các tuyến phố trung tâm của thủ đô, màu của những loài cây đặc trưng của Tết đã len lỏi khắp ngõ phố.
Các ngả đường tô điểm thêm cho sắc xuân ngày Tết, đánh dấu thời điểm khởi đầu năm mới.
Đây cũng là lúc con người kỳ vọng, gửi gắm những điều tốt đẹp nhất về tương lai.
Các cái tuyến đường được trăng cờ kết hoa và trăng các cái đèn trang trí rất là nổi bật khác với lại những ngày lễ khác.
Mùa xuân đúng là có cái cành hoa đào quất rồi các cái được trang trí ở trên các cái đường phố rất là đẹp.
Chúng tôi thấy rằng là người dân thủ đô ai ai cũng phấn khởi.
Cùng với hoa thì ánh đèn đã khiến nơi đây thật lung linh.
Hài hòa, mang đậm nét văn hóa của đất nước.
Tôi rất thích không khí này.
Hy vọng mọi điều tốt đẹp sẽ đến với tất cả mọi người.
Thành phố rất là đẹp, trang hoàng, đèn, nhất là buổi tối.
Đường phố đèn sáng lung linh này với cả không bị lòe loẹt như là những năm trước.
Với cả đường phố rất là tấp nập không khí Tết.
Năm Kỷ Hợi cũng đang dần khép lại, nhường chỗ cho xuân Canh Tý 2020.
Với những sắc màu lung linh cùng tinh thần phấn khởi của người dân.
Hứa hẹn năm 2020 sẽ mang lại nhiều hạnh phúc và thành công cho tất cả mọi người.